các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung chia sẻ lại bài viết của nhạc sĩ Hồng Xương Long.
Cùng với dòng trạng thái bày tỏ sự bức xúc.
Muộn rồi ấy à, chúng tôi không muốn nhắc tới, xin đừng nhắc tên.
Theo đó, trong bài đăng của Hồng Xương Long, nam nhạc sĩ đã sáng tác một ca khúc.
Dành tặng cố ca sĩ Phi Nhung và nhờ một nam ca sĩ trình bày sau sự ra đi của đàn em.
Nam nhạc sĩ viết, một số hình ảnh trong MV Thương người Việt Nam tôi.
Thương về ca sĩ Phi Nhung trước khi phát hành.
Đời ai cũng có một chuyến đến đây và ra đi.
Xin ghi lại tác phẩm này như chút hương.
Hoa cho đời, Phi Nhung ra đi để bao xót thương cho khán giả.
Sẽ mãi không bao giờ vơi.
Nỗi xót thương tạc vào đá, trăm năm lệ đá vẫn còn chơ vơ.
Nỗi lòng xin gửi vào tác phẩm Xin hãy bay theo mây gió, nói hộ lòng tôi.
Tuy nhiên, có lẽ vì vụ lùm xùm giữa Hồng Xương Long với Phi Nhung vào hồi tháng 6.
Đã khiến quản lý của cố ca sĩ chưa thể nguôi ngoai.
Còn nhớ vào thời điểm Phi Nhung bỗng dưng vướng vào lùm xùm cát xê với Hồ Văn Cường.
Nhạc sĩ Hồng Xương Long liên tục có những bài đăng trên trang cá nhân.
Cho rằng phía Phi Nhung nên trả hết cát xê cho Hồ Văn Cường.
Tiếp đến, nam nhạc sĩ đăng đàn tố Phi Nhung gọi điện hăm dọa và đòi đưa anh lên sóng truyền hình.
Sự việc ngày càng căng thẳng hơn khi nhạc sĩ Hồng Xương Long tiếp tục đăng đàn trên trang Facebook cá nhân.
Tiết lộ bị ca sĩ tên BN gọi điện khoe tiền và mắng nhiếc hỗn xược.
Khiến Phi Nhung phải hứng chịu nhiều lời thị phi.
Dù vào thời điểm đó, nữ ca sĩ đã hết lời giải thích với công chúng.
Thưa quý vị, dù cố ca sĩ Phi Nhung đã qua đời một thời gian.
Nhưng những lùm xùm xoay quanh cô và người con nuôi Hồ Văn Cường vẫn còn tiếp diễn.
Mới đây, người quản lý cũ của cố ca sĩ Phi Nhung bất ngờ đăng đàn bức xúc.
Người này cho rằng bản thân thời gian qua đã bị xúc phạm, miệt thị nặng nề.
Thậm chí, người này còn đăng đàn hình ảnh, tin nhắn cảnh cáo, tố cáo của nam ca sĩ vu khống mẹ nuôi.
Thông tin chi tiết, mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Mới đây, người quản lý cũ của cố ca sĩ Phi Nhung bất ngờ đăng đàn bức xúc.
Người này cho rằng bản thân thời gian qua đã bị xúc phạm, miệt thị nặng nề.
TMD cho biết bị FC của Hồ Văn Cường dùng lời lẽ không hay.
Chế nhiều hình ảnh mang tính xúc phạm khiến anh không khỏi bất bình.
Quản lý cũ của Phi Nhung cũng không ngần ngại đăng tải hình ảnh được cho là tin nhắn riêng tư.
Giữa mình và Hồ Văn Cường lên trang cá nhân.
Nội dung tin nhắn chủ yếu dằn mặt Hồ Văn Cường và FC, yêu cầu phía FC Hồ Văn Cường.
Phải gỡ bỏ hình ảnh liên quan đến mình, nếu không sẽ mạnh tay xử lý.
Tuy nhiên, lời lẽ của TMD được cho là thiếu văn minh khi dùng những từ ngữ thô tục.
Mày biết đọc chứ không phải mày mù, biết nói chứ không phải mày câm.
Lần trước thì đăng cái hình tôi lên, rồi nói tôi này nọ.
Tôi nhắn cho Hồ Văn Cường kêu trong vòng 24 giờ mà không xóa.
Thì đừng trách tại sao nước biển lại mặn, là lập tức nó xóa liền.
Vậy tự hỏi Hồ Văn Cường có dùng mạng xã hội hay không, có dùng điện thoại hay không?
Mà đi đổ thừa gia đình ngăn cấm này nọ.
Nên xem lại ai là cây và ai là gió.
Dạ thưa, cái loài mà các bạn nói đó, nó không bao giờ phản chủ.
Không bao giờ im lặng để mặc ai chà đạp người ơn của nó.
Tôi đã nói rất nhiều lần, Phi Nhung muốn bỏ qua chứ tôi không có nhân từ như Phi Nhung.
Tôi im miệng là vì muốn êm đẹp và không muốn bàn cãi gì nhiều.
Để mang tiếng đi chèn ép đứa con nít với yêu cầu là không được đi bịa đặt.
Về những chuyện vu khống cho chúng tôi.
Một câu nói rất quen thuộc cũng đã từng nói.
Nghĩ đến việc nào giờ cố công xây dựng cho một hình ảnh thật đẹp, lộng lẫy, ngoan ngoãn, lễ phép.
Và gia đình đầm ấm chứ bên trong thế nào tự nó biết.
Fan mà cứ chửi rủa chúng tôi hoài thì sẽ không có lợi gì cho idol của các bạn đâu.
Người này chia sẻ.
Chưa dừng lại ở đó, người quản lý cũ này còn ẩn ý nhắc đến mối quan hệ không hòa thuận của gia đình Hồ Văn Cường.
TMD đăng tải loạt hình ảnh được cho là bố mẹ Hồ Văn Cường đang xảy ra xô xát.
Tuy nhiên, do hình ảnh quá mờ nên vẫn chưa thể xác thực được.
Hai người trong hình ảnh có chính xác là bố mẹ Hồ Văn Cường hay không.
Cuối cùng, TMD cảnh cáo fan của Hồ Văn Cường nên dừng lại những hành động xúc phạm.
Đặc biệt là có tên của mình trong đó.
Anh cho biết bản thân còn nắm rõ nhiều điều.
Thậm chí cả giấy trắng mực đen chính tay Hồ Văn Cường viết ra là đã dựng chuyện vu khống mẹ nuôi trong đó.
Chỉ mới vừa tròn 18 tuổi, nhưng cuộc sống của Hồ Văn Cường lại bị bủa vây.
Trước những thị phi rắc rối.
Thái độ của cậu trong lùm xùm với người quản lý cũ của mẹ nuôi cũng là tâm điểm chú ý của dư luận.
Mới đây, người được coi là quản lý cũ của Phi.
Nhung bất ngờ đăng đàn vạch trần nhiều bí mật liên quan đến Hồ Văn Cường.
Dằn mặt, bóc phốt, thậm chí là dùng những từ ngữ để răn đe, quyết không cho ngóc đầu lên được.
TMD, quản lý cũ của Phi Nhung khẳng định bản thân giọng ca 10X vẫn sử dụng mạng xã hội.
Chứ không hề ở ẩn như mọi người vẫn tưởng.
Người này cũng tiết lộ việc đang nắm bằng chứng Hồ Văn Cường vu khống mẹ nuôi khiến nhiều người bất bình.
Liên tục bị người trong ekip của mẹ nuôi Phi Nhung dạy dỗ.
Hồ Văn Cường đáp trả khôn ngoan bằng cách im lặng.
Im lặng luôn là phương án tốt nhất mà nhiều sao Việt lựa chọn khi gặp ồn ào.
Và Hồ Văn Cường cũng vậy.
Nam ca sĩ không lên tiếng phân trần hay bức xúc cãi lại mà chọn cách im lặng tuyệt đối.
Trên trang cá nhân của mình, Hồ Văn Cường cũng đóng băng mọi hoạt động.
Sự im lặng của Hồ Văn Cường được cho là cách đáp trả hợp lý nhất thời điểm này.
Khi mà mọi chuyện đang đi quá xa.
Rồi sẽ có một ngày, Hồ Văn Cường sẽ phải lộ diện, phải đối mặt với tất cả nhưng không phải là lúc này.
Với một cậu thanh niên vừa bước sang tuổi 18, nhưng áp lực vừa qua dường như đã quá sức của Hồ Văn Cường.
Dù có thường xuyên được đi diễn nhưng bản lĩnh của Hồ Văn Cường vẫn chưa thể nào đối diện với quá nhiều thông tin tiêu cực như vừa qua.
Cách đây không lâu, Hồ Văn Cường bị hiểu lầm là có hành động hỗn hào với bố ruột của mình.
Tuy nhiên sau đó con nuôi Phi Nhung đã được minh oan.
Chưa dừng lại ở đó, người trong ekip của ca sĩ Phi Nhung vẫn còn liên tục đăng đàn dàn mặt, bóc phốt Hồ Văn Cường.
Quyết tâm dùng Hồ Văn Cường vào đường cùng là điều mà công chúng không hề đồng tình với một số người trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung.
Và có lẽ cũng là điều mà ca sĩ Phi Nhung sẽ không mong muốn nếu như còn sống.
Bởi lẽ lúc sinh thời, ca sĩ Phi Nhung luôn yêu thương và tạo điều kiện cho Hồ Văn Cường.
Ngoài chọn cho con trai nuôi môi trường học tập tốt, ca sĩ Phi Nhung còn tìm cho con những show diễn phù hợp để làm quen với sân khấu và đam mê nghệ thuật.
Hiện tại Hồ Văn Cường đang ở đâu, làm gì vẫn chưa ai rõ.
Sau ồn ào nhiều tin đồn cho rằng nam ca sĩ đã rời khỏi nhà của mẹ nuôi Phi Nhung.
Mọi hoạt động của Hồ Văn Cường sẽ không còn liên quan gì đến ekip của mẹ nuôi.
Nam ca sĩ cũng nhận được nhiều lời đề nghị giúp đỡ của các mạnh thường quân.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, Hồ Văn Cường từ chối mọi sự giúp đỡ.
Sau khi Hồ Văn Cường rời khỏi công ty quản lý của Phi Nhung và trở thành ca sĩ tự do.
Rất nhiều người đã lo lắng cho tương lai của nam ca sĩ.
Bởi bây giờ Hồ Văn Cường chưa có nhà riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng không có ekip hoặc người hướng dẫn giúp đỡ trong sự nghiệp âm nhạc.
Thì chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn.
Sau đó, đã có nhiều đại gia lên tiếng muốn hỗ trợ Hồ Văn Cường.
Nổi bật nhất chính là Bầu Thụy cùng ca sĩ Ngọc Sơn.
Một người sẵn sàng xây lại căn nhà dưới quê cho Hồ Văn Cường.
Và hỗ trợ cậu học hết đại học.
Một người giúp Hồ Văn Cường tiếp tục phát triển sự nghiệp.
Ngoài ra, Hoa hậu Phương Lê cũng sẵn sàng cho gia đình Hồ Văn Cường ở nhờ.
Trong một căn nhà khang trang trị giá 10 tỷ đồng.
Cũng như chi khoản tiền lớn để nam ca sĩ có điều kiện phát triển sự nghiệp ca hát.
Hoa hậu Phương Lê vốn nổi tiếng là đại gia.
Sở hữu tài sản cách xù và cô muốn giúp Hồ Văn Cường để ca sĩ Phi Nhung yên lòng.
Ca sĩ Long Nhật trong một lần livestream cũng nói rằng.
Có đại gia bí ẩn muốn làm người đỡ đầu cho Hồ Văn Cường.
Không muốn nam ca sĩ gặp tương lai u ám sau khi Phi Nhung qua đời.
Có thể thấy rất nhiều người sẵn sàng giang tay giúp đỡ Hồ Văn Cường cho đến lúc này.
Nhưng gia đình của nam ca sĩ vẫn chưa nhận lời hỗ trợ của đại gia nào.
Những thông tin mới nhất liên quan đến Hồ Văn Cường.
Cũng như lùm xùm xoay quanh giọng ca thế hệ mới này.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại